Thông tin được đại diện một số doanh nghiệp cung cấp dịch vụ Internet tại Việt Nam chia sẻ.
Tuyến cáp quang biển AAG đang gặp sự cố, với vị trí được xác định cách trạm cập bờ Vũng Tàu của tuyến cáp khoảng 163 km.
Thời điểm tuyến cáp gặp sự cố là vào 17 h 15 phút ngày 14 tháng 11, hiện đã nửa tháng trôi qua.
Nhưng các nhà cung cấp dịch vụ internet tại Việt Nam chưa nhận được lịch sửa chữa khắc phục sự cố lần này.
Song các nhà cung cấp dịch vụ Internet cho biết mức độ ảnh hưởng của sự cố đối với đại đa số người dùng Internet Việt Nam là không lớn.
Do khoảng 3 năm gần đây, tuyến cáp này thường xuyên gặp sự cố.
Nên các nhà mạng đã có kế hoạch giảm tỷ trọng dung lượng kết nối quốc tế qua tuyến cáp.